Tỉnh Bến Tre đang tập trung thực hiện đề án xây dựng giao thông nông thôn theo hình thức nhà nước và nhân dân cùng làm.
Nhằm từng bước hoàn thiện hệ thống giao thông gắn với chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Trong đó nhân dân sẽ đóng góp về mặt bằng, nền và ngày công lao động.
Và nhà nước thì sẽ hỗ trợ vật liệu xây móng, bê tông để cùng xây dựng giao thông nông thôn.
Hiện tại các địa phương đang tập trung cho công tác tuyên truyền, vận động.
Rà soát quy hoạch và đề ra kế hoạch cụ thể nhằm triển khai xây dựng giao thông nông thôn.
Theo dự toán, từ nay đến năm 2020, nhà nước sẽ hỗ trợ tổng kinh phí hơn 851 tỷ đồng.
Để đầu tư hơn 244 km đường giao thông nông thôn.
Sau khi phát động phong trào thi đua xây dựng giao thông nông thôn.
Nhiều tuyến đường đang được đầu tư xây dựng làm thay đổi bộ mặt nông thôn.
Phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội nên người dân rất phấn khởi.
Sau khi mà làm con lộ này.
Bà con là rất là vui mừng.
Bị gì thuận tiện cái là vận chuyển hàng hóa.
Là coi như phát triển kinh tế cho từng hộ gia đình là ở ba tổ này.
Thì sau khi mà làm được lộ hoàn thành.
Vận chuyển được các mặt hàng nông sản nông dân.
Thì hàng hóa tất nhiên là phải được nâng lên.
Đến nay, hệ thống giao thông của tỉnh Bến Tre đã hình thành bộ khung cơ bản.
Kết nối giữa trung tâm tỉnh với các huyện.
Và giữa các huyện với nhau.
Cũng như đã cơ bản phủ rộng khắp từ thành thị đến nông thôn.
Đáp ứng nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa của nhân dân.
Tuy nhiên, khó khăn trong xây dựng nông thôn mới hiện nay.
Là hoàn thành tiêu chí số 2 về giao thông.
Hiện tại, 44 xã đang xây dựng nông thôn mới đã hoàn thành tiêu chí giao thông.
Còn lại 103 xã đều chưa đạt.
Để triển khai đề án này thành công.
Từ phía cấp ủy thì chúng tôi có mấy cái đề nghị.
Thứ nhất là các cấp ủy Đảng cần phải tập trung lãnh đạo công tác tuyên truyền.
Trong toàn hệ thống chính trị và nhân dân.
Để làm sao mỗi cán bộ đảng viên và mỗi người dân hiểu được đề án.
Xem đây là cái nhiệm vụ trọng tâm trong 2 năm.
Và đây là một cao trào trong phong trào Đồng Khởi mới.
Để mọi người cùng tham gia, chung tay góp sức.
Để thực hiện cho nó đạt được cái nhiệm vụ này.
Theo kế hoạch.
Đến năm 2020, toàn tỉnh sẽ có 50 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tất cả 147 xã hoàn thành tiêu chí số 2 về giao thông nông thôn.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Mục tiêu của tỉnh là làm sao.
Sắp tới, đường nông thôn xe bốn bánh được đi đến từng xóm ấp.
Tạo sự kết nối không chỉ trong giao thông.
Mà còn phục vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội ở địa phương.